các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Câu chuyện mà các cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy công an huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định kể sau đây sẽ phần nào nói lên nỗi gian truân vất vả đó.
Trên địa bàn huyện Nghĩa Hưng, từ nhiều năm trước, đã có hàng chục tụ điểm buôn bán ma túy lớn nhỏ rải rác khắp huyện.
Đây không những là nỗi ám ảnh của người dân địa phương mà còn là vấn nạn nhức nhối đối với cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát điều tra.
Tội phạm kinh tế và ma túy, Công an huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định. Qua công tác quản lý đối tượng tù tha về, đối tượng Phạm Văn Tinh sinh năm 1974 ở xóm 10 xã Nghĩa Thái.

Nghiệp vụ, các chiến sĩ đội cảnh sát điều tra tội phạm kinh tế và ma túy, công an huyện Nghĩa Hưng đã xác định được đối tượng.
Bắt đầu triển khai chuyên án 714T vào đầu tháng 7 năm 2022.
Mặc dù mỗi ngày có hàng chục đối tượng ra vào các tụ điểm này để mua bán hàng trắng.
Nhưng người lại rất khó để trà trộn bởi hệ thống chân rết của chúng được bố trí ngay lối cửa vào.
Chỉ cần thấy dấu hiệu lạ là chúng lập tức báo cho đồng bọn.
Để tìm ra phương án triệt xóa, một tổ công tác được bố trí ăn ngủ ngay tại khu vực nghĩa.
Để tìm ra phương án triệt xóa, một tổ công tác được bố trí ăn ngủ ngay tại khu vực xã Nghĩa Thái.
Không kể thời gian sớm tối, mưa nắng, các anh đều có mặt tại vị trí được phân công.
Chúng tôi đã tiến hành sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, đặc biệt là biện pháp trinh sát.
Mục đích là phải phá được chuyên án trong thời gian sớm nhất.
Chúng tôi tập trung lực lượng toàn bộ.
Lực lượng trinh sát của đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy gồm 7 đồng chí.
Thường xuyên luân phiên nhau giám sát, chia là giám sát các đối tượng.
Trong đó được chia làm 3 tổ và do đồng chí Hoàng Trung Hưng là đội trưởng là chỉ huy là 3 tổ.
Mỗi tổ hai đồng chí thường xuyên thay phiên nhau giám sát các nhà và đối tượng 24 trên 24.
Chúng tôi tiến hành các biện pháp trinh sát, đặc biệt là đóng giả.
Người thân, thân nhân của gia đình về đấy.
Tham quan, thăm gia đình, mục đích là để giám sát đối tượng.
Sau một thời gian dài nằm vùng từ những người lạ mặt lúc ban đầu.
Những chiến sĩ trinh sát đội cảnh sát điều tra tội phạm kinh tế và ma túy.
Đã trở thành những người quen trong khu vực, không gây nghi ngờ cho bà con hàng xóm.
Cũng như đối tượng và gia đình đối tượng.
Khi đã nắm vững quy luật đi lại, phương thức trao đổi mua bán hàng trắng.
Lãnh đạo đội quyết định cử một trinh sát có hình dáng bên ngoài giống như con nghiện.
Nhiệm vụ cải trang thành con nghiện đi mua hàng.
Đối tượng Phạm Văn Tinh là đối tượng có hai tiền án.
Đã có nhiều kinh nghiệm trong vấn đề trong việc bán lẻ chất ma túy.
Đối tượng rất nhiều thủ đoạn, thường xuyên đối tượng không trực tiếp.
Thực hiện các hoạt động mua bán giao dịch mà giao cho các tay chân.
Tiến hành các hoạt động giao dịch.
Do đó, chỉ làm giả người mua hàng thôi là không đủ thông tin và cơ sở để thành lập kế hoạch truy quét.
Các trinh sát tiếp tục thực hiện phương án tiếp xúc với đối tượng bằng hình thức cải trang.
Từ người bán hàng rong, xe ôm, người qua đường hay thậm chí là người buôn đồng nát đi thu mua phế liệu.
Nhân vật nào cũng được các diễn viên bất đắc dĩ của đội trinh sát diễn rất tròn.
các trinh sát tiếp tục thực hiện phương án tiếp xúc với đối tượng bằng hình thức cải trang

Có người cảnh giới cho đối tượng nên cái việc trinh sát thì rất là khó khăn.
Trước những khó khăn như thế thì bản thân tôi cũng như là các đồng chí trong chuyên án.
Thì đã có những kế hoạch cụ thể để có thể là nhập vai vào người thu mua phế liệu hay là thợ sửa điện nước.
Bản thân hóa trang vào những cái vai như người thu mua phế liệu thì bản thân tôi rất là sợ là các đối tượng trong chuyên án.
Cũng như là người quen của mình phát hiện ra mình có thể là mình sợ bị lộ.
Thông tin sẽ gây khó khăn trong quá trình đấu tranh.
Các đối tượng rất cẩn trọng nên lúc nào căn nhà nơi chúng dùng làm tụ điểm cũng cửa đóng then cài.
Đã thế lại kín cổng cao tường, không tài nào quan sát được.
Từ lần tiếp cận mua đồng nát.
Và lần trinh sát giả nghiện mua hàng trước đó.
Những kỹ năng nghiệp vụ chuyên ngành và vượt lên những khó khăn trở ngại.
Các trinh sát đã xác định được đối tượng quan trọng.
Cùng với thông tin quần chúng nhân dân cung cấp.
Các trinh sát đã nắm được thời gian biểu hoạt động của các đối tượng trong tụ điểm mua bán ma túy.
Các đối tượng tham gia gồm những ai, đóng vai trò như thế nào và làm nhiệm vụ gì?
Sau khi tất cả đã được chuẩn bị chu đáo.
Kế hoạch vây bắt phải tiến hành.
Qua thông tin chúng tôi nắm được từ nguồn tin.
Thì sáng ngày 4 tháng 8 sẽ có hai đối tượng ở thị trấn Liễu Đề.
Sẽ vào nhà đối tượng mua ma túy và mang ra khu vực cánh đồng xóm 11, xóm 10 xã Nghĩa Thái để sử dụng.
Chúng tôi đã tiến hành đánh giá tình hình, nhận định, đánh giá là có đây là thời điểm thích hợp.
Để phá chuyên án.
8 đến 9 giờ bắt đầu hoạt động. Có hai đối tượng, nghĩa theo thông tin nhận được, hai đối tượng ở thị trấn Liễu Đề.
Lên ma túy, mua ma túy, rồi tổ chức các điểm mai phục theo sự phân công, bắt hai đối tượng, khống chế và khai thác mở rộng.
Sau đó hai tổ phối hợp với lực lượng công an xã và quần chúng nhân dân ập vào bắt.
Quá trình bắt giữ được, chúng tôi đã bắt giữ được cả ba đối tượng, gồm đối tượng Phạm Văn Tinh cầm đầu và hai đối tượng tay chân tích cực.
Của Tinh đấy là đối tượng Bới Quang Hạnh, sinh 1982 ở thôn Hải Nạm Trang, xã Nghĩa Thịnh.
Và đối tượng thứ hai là đối tượng Trần Văn Đại, sinh năm 1994, ở xóm 7 xã Nghĩa Thái.
Đây là hai đối tượng nghiện ma túy là được đối tượng Tinh sử dụng làm tay chân, một là để đi giao hàng và thực hiện các nhiệm vụ khác.
Đối tượng Tinh đã có nhiều tiền án, tiền sự và nhiều lần ra tù và vào tù ra tội.
Đối tượng không trực tiếp mà chỉ trực tiếp điều hành chứ không trực tiếp giao hàng.
Đối tượng cầm đầu có tiền án về tội giết người nữa và trong đó có một đối tượng bị nhiễm HIV cũng nằm trong chuyên án đấy.
Thì bản thân cũng rất lo sợ vì mình sợ là có thể là khi việc bắt giữ, sau này việc bắt giữ là mình các đối tượng có thể chống trả lại.
Và có thể là dùng bơm tiêm hay là vũ khí có thể là ảnh hưởng.
Nhưng mà quyết tâm thì vẫn muốn phá cái chuyên án thành công.
Nguy hiểm là thế, nhưng với bản lĩnh kiên cường, lòng yêu nghề, tinh thần đấu tranh chống tội phạm và sự tin yêu của nhân dân.
Các anh, những trinh sát của đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy đã dũng cảm vượt qua mọi khó khăn thử thách, hoàn thành tốt nhiệm vụ mà cấp trên giao phó, không phụ sự tin yêu của nhân dân.
các anh những trinh sát của đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy đã dũng cảm vượt qua mọi khó khăn thử thách hoàn thành tốt nhiệm vụ mà cấp trên giao phó không phụ sự tin yêu của nhân dân
Góp phần hạn chế tình trạng buôn bán và sử dụng ma túy trên địa bàn xã Nghĩa Thái nói riêng và huyện Nghĩa Hưng nói chung.
Hàng loạt tụ điểm đối tượng mua bán ma túy khác bị phanh phui, triệt phá và bắt giữ.
Những chiến công của đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy, công an huyện Nghĩa Hưng trên mặt trận phòng chống ma túy khiến người dân vô cùng vui mừng và phấn khởi.
Cuộc sống bình yên đã trở lại với vùng quê Nghĩa Thái yêu thương sau chuyên án.